Công an quận Gò Vấp, tp Hcm vừa phát hiện một người đàn ông hành nghề giao hàng.
Dùng nhiều thẻ nhận diện giả của công ty Grab nhằm qua chốt kiểm soát Covid-19 của lực lượng chức năng.
Qua quá trình chốt chặn kiểm soát trên đường Phan Huy Ích, phường 14 quận Gò Vấp.
Lực lượng chức năng đã phát hiện một người đàn ông làm nghề giao hàng xin qua chốt.
Kiểm tra nhanh các giấy tờ đi đường theo quy định và mã qr kiểm soát.
Cảnh sát giao thông quận Gò Vấp phát hiện người này không có giấy tờ hợp lệ.
Mà chỉ đưa được một chiếc thẻ có logo và con dấu của công ty trách nhiệm hữu hạn Grab.
Kiểm tra hành chính ông này, cảnh sát phát hiện thêm 5 thẻ nhận dạng của công ty Grab.
Người đàn ông khai nhận mua các thẻ này trên mạng với giá khoảng 50 đồng.
Tài xế cùng phương tiện và các thẻ đi đường giả mạo sau đó đã được bàn giao.
Về trụ sở công an phường 14 quận Gò Vấp để xử lý đúng theo quy định.
Theo Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm, việc mua bán thẻ.
Sử dụng các loại thẻ của các doanh nghiệp công nghệ cung ứng dịch vụ vận chuyển.
Được xem là vi phạm pháp luật, có dấu hiệu làm giả con dấu.
Sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Thực tế thời gian qua, nhiều người đã sử dụng đồng phục logo của các hãng xe công nghệ.
Để ra đường dù đang giãn cách xã hội.
Lực lượng chức năng cũng đã phát hiện xứ phạt những trường hợp vi phạm.